Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đang điều trị cho một bệnh nhân bị suy giảm thị lực, tổn thương não nghiêm trọng.
Sau thời gian dài sử dụng một loại thực phẩm chức năng để giảm cân.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân bị ngộ độc chất cấm Sibutramine có trong sản phẩm detox táo được mua trên mạng trước đó.
Vì tự ti về ngoại hình của mình, bệnh nhân này đã tìm mua sản phẩm giảm cân trên mạng.
Bệnh nhân sau đó đã mua loại sản phẩm có tên là Detox táo về để sử dụng.
Người bán hàng có đưa ra nhiều giấy tờ để chứng nhận tính an toàn của sản phẩm.
nên bệnh nhân đã hoàn toàn tin tưởng và mua đến 4 lọ về dùng.
Thế nhưng chỉ sau vài ngày sử dụng, bệnh nhân có hiện tượng bị đau dây chằng.
Mất đột ngột không nhìn thấy gì tại Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai.
Các bác sĩ đã xét nghiệm và khẳng định bệnh nhân bị ngộ độc sibutramine, là loại chất đã bị cấm sử dụng.
Thì lên mạng tìm hiểu, ý là nghe lướt Facebook rồi là các kiểu người ta nói về các thành phần thì tự nhiên, an toàn, có giấy phép và đảm bảo.
Người ta chụp cho em xem những cái giấy có giấy phép mà có của Hà Nội.
Có dấu đỏ đàng hoàng nên là em cũng tin.
Em mua về dùng, dùng thì được khoảng hơn một tuần, em uống khoảng hơn một tuần.
Em bị đau lưng.
Em đi chụp cộng hưởng từ thì viêm dây chằng phá ra là.
Không nhìn thấy. Xét nghiệm, chụp chiếu, tất cả mọi thứ.
Cho nhập viện thì nghi là bị đột quỵ não.
Nhập viện muộn hoặc chỉ cần dùng thuốc thêm thuốc một số ngày nữa thôi.
Thì chắc chắn là bệnh nhân sẽ bị ngộ độc rất là nặng.
Và não có thể tổn thương nhiều hơn, rồi thậm chí có thể không hồi phục được.
Rồi đến viện trong trạng thái có thể là tổn thương nặng hơn, hôn mê.
Thậm chí là co giật hoặc là có thể tổn thương não.
Rõ ràng bệnh nhân mới dùng thuốc có một thực phẩm chức năng có một tuần thôi.
Mà đã có tổn thương trên não rất rõ trên phim chụp.
Rồi thì rối loạn về thị lực, mất thị lực, vân vân.
Trung tâm chống độc của Bệnh viện Bạch Mai trước đây đã từng tiếp nhận.
Những trường hợp ngộ độc những loại thực phẩm chức năng có chứa chất cấm.
thậm chí là hôn mê, co giật, tổn thương não.
Điều đáng nói là sản phẩm mang tên Detox táo vẫn được bán công khai tràn lan trên các trang mạng.
Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện, viện.
Về việc tiếp đón người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VSSID hoặc VNeID và triển khai ký số file XML.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội có công văn phản ánh người bệnh đi khám bệnh chữa bệnh.
Bằng bảo hiểm y tế tại một số bệnh viện có xuất trình căn cước công dân gắn chip.
Hoặc xuất trình hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VSSID.
Hoặc ứng dụng trên VNeID.
Nhưng bệnh viện không giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm y tế, yêu cầu người bệnh phải về.
Mang thẻ bảo hiểm y tế giấy để làm thủ tục khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị thủ trưởng các đơn vị chấn chỉnh các khoa phòng liên quan.
Nhân viên y tế để xảy ra tình trạng nêu trên, thực hiện giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm y tế.
Trong các trường hợp người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, xuất trình căn cước công dân gắn chip.
Hoặc xuất trình hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trên ứng dụng VSSID hoặc ứng dụng VNeID.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một bệnh viện tuyến tỉnh đã thực hiện chẩn đoán và hồi sức chết não.
Hiến mô tạng từ bệnh nhân chết não.
Từ đó, ca hiến tạng đã được điều phối thành công hồi sinh sự sống cho nhiều người cùng lúc.
Điều này có giá trị lớn trong việc thực hiện lấy tạng hiến ngay tại các tuyến y tế cơ sở.
Nỗi đau đó vẫn chưa thể nguôi ngoai.
Sau hơn 2 tuần, con trai của bà đã ra đi mãi mãi.
Thế nhưng quyết định của bà trong giây phút.
Phải vĩnh viễn rời xa con trai đã mang lại sự sống cho nhiều mảnh đời khác.
Ngay sau khi ông bà quyết định hiến tạng của con trai.
Đội ngũ 120 y bác sĩ Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xuyên đêm thực hiện phẫu thuật lấy đa tạng từ người hiến ngay tại bệnh viện.
Năm người đã được hồi sinh, hai người đã được tìm thấy ánh sáng nhờ nguồn tạng hiến này.
Bệnh viện đã xây dựng cái phương án, cái kế hoạch mà triển khai lấy tạng tại bệnh viện.
Rồi thành lập cái hội đồng hiến tạng, rồi thành lập tổ tư vấn.
Rồi thành lập cái hội đồng mà xác định đánh giá cái chết não.
Bên cạnh đó thì về thực tiễn triển khai thì bệnh viện đã triển khai.
Về cái nâng cao cái cơ sở vật chất đáp ứng được cái vấn đề hiến tạng lấy tạng.
Như hệ thống phòng mổ, hệ thống hồi sức.
Thành công của ca hiến tạng đã đánh dấu mốc.
Đây là bệnh viện đầu tiên chưa ghép tạng thực hiện chẩn đoán chết não.
Hồi sức chết não, cũng là lần đầu tiên chia tách gan người hiến chết não thành công.
Để ghép cho hai người, một trẻ em, một người lớn.
Tạo nên cột mốc mới trong công tác ghép gan tại Việt Nam.
Trong số 85 nước ở trên thế giới có quy trình chẩn đoán chết não được nghiên cứu.
Thì quy trình chẩn đoán chết não ở Việt Nam khó đứng vào hàng thứ tư.
Tức là chúng ta làm cái quy trình rất là chặt chẽ, rất là khó, không thể nào nhầm lẫn được.
Vì là cái quy trình của Việt Nam là một trong bốn cái quy trình khó nhất.
Khó thực hiện nhất, nhiều khâu nhất và chặt chẽ nhất.
Cho đi là mãi mãi, nghĩa cử cao đẹp của người làm cha làm mẹ như ông bà Nguyễn Thị Nhận.
Dương Quang Đông cùng với sự quyết tâm, năng lực của đội ngũ y bác sĩ tỉnh Quảng Ninh.
Trong việc sẵn sàng tiếp cận triển khai các kỹ thuật cao đã giúp.